Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong nền kinh tế thị trường, nhu cầu về dịch vụ ngân hàng ngày càng cao, nhất là dịch vụ ngân hàng bán lẻ.
Mục tiêu của dịch vụ ngân hàng bán lẻ là khách hàng cá nhân, hộ gia đình, doanh nghiệp vừa và nhỏ nên các dịch vụ thường đơn giản, dễ thực hiện.
Và thường xuyên tập trung vào dịch vụ tiền gửi và tài khoản, vay vốn mua xe ô tô, nhà hay mở thẻ tín dụng.
Nhờ đó sẽ có hàng triệu các khách hàng mới từ nông thôn tới đô thị đã và đang tiếp cận các sản phẩm tài chính mới.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Có mặt tại thị trường Việt Nam được hơn 10 năm, thương hiệu ô tô nổi tiếng đến từ nước Đức.
Tập đoàn Volkswagen đã sớm coi Việt Nam là một trong những thị trường tiềm năng tại khu vực ASEAN.
Việc sớm liên kết với dịch vụ bán lẻ của ngân hàng nhằm giúp khách hàng giải quyết các khó khăn về tài chính.
Trong suốt quá trình mua xe, được coi là bước đi tiên phong của hãng.
Để có thể đa dạng hóa, hỗ trợ tốt nhất về lựa chọn thanh toán cho khách hàng Việt.
Showroom Volkswagen chi nhánh Long Biên là một trong những đơn vị kinh doanh xe hơi đầu tiên liên kết với ngân hàng BIDV.
Để sử dụng dịch vụ mua xe ô tô trả góp của hãng với rất nhiều ưu đãi.
Hiện nay thì cái việc liên kết giữa hãng xe Volkswagen với cả bên ngân hàng thì cũng đang triển khai cũng diễn ra rất là tốt đẹp.
Cái lợi ích thứ nhất đối với khách hàng đó là.
Khách hàng không phải bỏ ra một số tiền quá lớn để dành cho việc mua xe.
Mà người ta có thể dùng một phần tiền để người ta mua xe.
Vừa có xe sử dụng và cái phần tiền còn lại người ta có thể sử dụng vào mục đích kinh doanh khác có lợi nhuận nhiều hơn.
Thứ hai nữa là cái lợi ích của showroom.
Thì là showroom sẽ có những cái chính sách ưu đãi dành cho khách hàng mua xe trả góp.
Chẳng hạn như là về mặt lãi suất.
Chẳng hạn sẽ có cái lãi suất sẽ tốt hơn so với cả việc.
Vay mua xe thông thường.
Đấy là cái thứ và doanh số của và showroom.
Lợi ích của showroom là cũng có được tăng doanh số nhờ cái việc hỗ trợ của phía ngân hàng.
Thì cái điều này rất là tốt cho showroom, cho khách hàng và cũng như là cho về phía ngân hàng.
Là một trong những khách hàng sử dụng dịch vụ cho vay trả góp của ngân hàng BIDV để mua ô tô Volkswagen.
Ông Nguyễn Thắng.
Kinh doanh trong lĩnh vực giày da, túi xách.
Đã được sở hữu chiếc xe mình yêu thích.
Cùng với đó vẫn có thể giữ được một phần vốn để kinh doanh.
Việc cam kết hỗ trợ với các khách hàng mua ô tô theo các chính sách ưu đãi với các thủ tục pháp lý đơn giản, thuận tiện và nhanh chóng.
Tôi là một chủ doanh nghiệp.
Và để sở hữu được một chiếc xe Volkswagen này thì thực sự phải bỏ ra một số tiền rất lớn.
Thực sự không phải là sự cũng là sự khó khăn của chúng tôi.
Nhưng bởi vì sơ dung Volkswagen.
Đã có sự liên kết với ngân hàng BIDV để hỗ trợ cho chúng tôi với cái sự ưu đãi.
Để sở hữu được một con xe đắt tiền như thế này với lãi suất rất là thấp.
Và trả theo tùy từng thời điểm là 3 năm, 4 năm, 5 năm.
Để chúng tôi sở hữu được một chiếc xe như thế này với sự ưu đãi, với những lãi suất rất là phù hợp.
Để sở hữu được một con xe thì tôi thấy rằng đây là sự lựa chọn của tôi.
Bên cạnh cho vay để mua ô tô, việc tìm các nguồn hỗ trợ vốn để mua nhà đất.
Xây dựng nhà mới hay cải tạo, sửa chữa nhà là một trong những lựa chọn của rất nhiều hộ gia đình.
Với chị Bùi Thị Thu Huyền ở Thanh Xuân, Hà Nội, việc vay tới gần 80% số tiền để mua nhà.
Đã giúp chị cùng các thành viên trong gia đình sở hữu một căn nhà rộng rãi và phù hợp với cuộc sống.
Thực ra thì mình đang ở một căn hộ rất là nhỏ và từ khi có cháu nhỏ thì mình nhu cầu về nhà ở của.
Mình muốn là có một ngôi nhà rộng rãi hơn để có thể sống, nhu cầu và môi trường sống nó tốt lên.
Thì mình đã quyết định là bàn với ông xã là sẽ mua một căn nhà to hơn.
Thế nhưng mà về mặt kinh tế thì mình hơi vướng mắc một chút.
Mình cũng là tham khảo qua rất là nhiều kênh rồi.
Để người thân, người quen để muốn vay tiền để mua nhà.
Nhưng mà sau khi được tư vấn tham khảo thì mình quyết định là vay tiền của ngân hàng.
Mà cụ thể là của ngân hàng BIDV.
Khi mà quyết định vay tiền này thì mình cũng phải cân nhắc rất là nhiều.
Nhưng mà sau khi được các bạn nhân viên ngân hàng tư vấn về các lợi ích.
Khi mà mình vay đấy là thứ nhất là lãi suất thì rất là ổn định.
Trong một thời gian dài mình không phải lo cái sự biến động của lãi suất.
lên xuống hay là như là lãi suất vay ngoài.
Hôm nay, bà Trần Thu Hà, một cán bộ hưu trí tại Hà Nội đi gửi tiết kiệm tại ngân hàng.
Theo bà, khi tuổi ngày càng cao, sức ngày càng yếu.
Lại không có nhiều nguồn vốn thu nhập thì việc gửi tiền tiết kiệm vào ngân hàng.
Là lựa chọn an toàn và yên tâm.
Đặc biệt, với người cao tuổi như bà còn được ngân hàng ưu đãi cộng thêm lãi suất.
hoặc các chương trình ưu đãi khác.
Thì tôi chuyển xuống dưới.
Giảng võ làm.
Thì là tôi đã sử dụng dịch vụ của MBG.
Thứ nhất là nhà tôi gần đây, tiện đi lại nó tiện.
Cái thứ hai là ngân hàng này cũng là một ngân hàng lớn có uy tín.
Nói chung là gửi có sự đảm bảo, có sự tin tưởng.
Thế nên là tôi gửi vào đây thì cảm giác yên tâm hơn.
Mà nói chung đi làm công ăn lương thì cũng không có nhiều.
Chắt chiu dành dụm thì cũng chỉ ấy thôi.
cho nên cũng phải chọn đi
Chọn ngân hàng tốt. Đấy.
Có thể khẳng định.
Phát triển dịch vụ ngân hàng bán lẻ.
Là xu hướng chung của nhiều ngân hàng trong khu vực cũng như trên thế giới.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Việt Nam với dân số trên 90 triệu người.
Trong đó mới chỉ có không tới 30% đã và đang tiếp cận với các dịch vụ ngân hàng.
Là một thị trường vô cùng tiềm năng.
Chính vì vậy.
Mở rộng các dịch vụ bán lẻ là một xu thế đối với các ngân hàng hiện nay tại Việt Nam.
Những năm gần đây.
Các ngân hàng đều quan tâm và tập trung khai thác thị trường bán lẻ nên.
Đã đạt được những kết quả đáng khích lệ như đẩy mạnh hiện đại hóa công nghệ ngân hàng.
Phát triển các loại hình dịch vụ mới, đa tiện ích.
Và đã được xã hội chấp nhận như máy giao dịch tự động ATM.
Các hình thức huy động vốn ngày càng đa dạng và linh hoạt hơn.
Như tiết kiệm lãi suất bậc thang, tiết kiệm dự thưởng.
Tiết kiệm rút lãi và gốc linh hoạt.
Tiết kiệm lãi suất theo số dư tiết kiệm kết hợp bảo hiểm.
Tiết kiệm gửi góp, phát hành giấy tờ có giá.
Dịch vụ gửi một nơi giao dịch tại nhiều nơi.
Nguồn vốn huy động của các ngân hàng từ dân cư đã tăng lên nhiều trong mấy năm gần đây.
Các hình thức cho vay cũng được mở rộng hơn.
Cho vay mua nhà, mua xe ô tô, du học, chứng minh tài chính.
Cho vay cán bộ công nhân viên thấu chi.
Tạo điều kiện cải thiện đời sống nhân dân khi tích lũy chưa đủ.
Các ngân hàng thương mại đã có những cải thiện đáng kể về năng lực tài chính.
Công nghệ, quản trị điều hành, cơ cấu tổ chức và mạng lưới kênh phân phối.
Hệ thống sản phẩm dịch vụ.
Nhiều loại dịch vụ ngân hàng bán lẻ đã được triển khai thực hiện như dịch vụ tài khoản.
Séc, thẻ, quản lý tài sản, tín dụng, cầm cố.
Thưa quý vị, đón bắt được xu thế đó những năm qua.
Một số ngân hàng trong nước đã nghiên cứu xây dựng các sản phẩm hoặc gói sản phẩm.
Dịch vụ tài chính cá nhân phục vụ cho hàng chục triệu khách hàng.
Cùng tìm hiểu về những nỗ lực của BIDV trong việc thực hiện và triển khai các dịch vụ ngân hàng bán lẻ.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Mai Khanh.
Giám đốc Ban Phát triển Ngân hàng Bán lẻ, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, được biết BIDV đang là ngân hàng được rất nhiều các tổ chức uy tín trong khu vực và trên thế giới đánh giá cao.
Đồng thời cũng đang thực hiện khá thành công chiến lược gắn kết và thu hút khách hàng trong hoạt động bán lẻ tại Việt Nam.
Vậy thì ông có thể chia sẻ đâu là chìa khóa giúp BIDV thành công?
Với những cái đổi mới và cải cách toàn diện về không gian giao dịch đối với khách hàng ở các cái khu vực như là tư vấn.
Rồi khu vực giao dịch, rồi trải nghiệm cái công nghệ mới với cái thiết kế hiện đại, thân thiện và đa dạng hóa các cái sản phẩm dịch vụ.
Nâng cao cái chất lượng phục vụ và phong cách giao dịch.
Thì BIDV đã ngày càng đổi mới và được khách hàng ghi nhận, nhìn nhận với một cái diện mạo mới, hiện đại, tươi trẻ và gần gũi hơn đối với khách hàng cá nhân, khách hàng bán lẻ.
Hơn thế nữa thì chúng tôi cũng đặc biệt chú trọng về tương tác khách hàng.
BIDV luôn lấy cái tôn chỉ là khách hàng làm trung tâm, làm kim chỉ nam trong tất cả các cái hoạt động ngân hàng bán lẻ của mình.
Vâng, trong bối cảnh thị trường ngân hàng bán lẻ đang được đánh giá là có rất nhiều tiềm năng để phát triển.
Nhưng nhiều cạnh tranh gay gắt từ các ngân hàng trong nước và nước ngoài.
Vậy thì chiến lược của BIDV như thế nào để có thể đạt được mục tiêu này?
Đối với BIDV thì chúng tôi sử dụng tận dụng cái lợi thế của BIDV, đó là cái mạng lưới hiện nay rất là rộng khắp.
Chúng tôi có tới hơn 1.000 cái điểm giao dịch trải dài trên tất cả các cái địa bàn tỉnh thành vùng miền của cả nước.
Chúng tôi cũng tận dụng cái nguồn lực đó là cái nguồn nhân lực của.
là cái nguồn nhân lực mà có chất lượng cao
Nguồn nhân lực mà có chất lượng cao, có.
Được đào tạo mà rất là kỹ lưỡng, bài bản.
Và cũng như là có một cái tinh thần thái độ trong việc phục vụ và cung cấp các cái dịch vụ đến khách hàng một cách tốt nhất.
Với nhóm ngân hàng nước ngoài thì BIDV chúng tôi cũng rất là sẵn sàng trong việc là học tập và nghiên cứu các cái sản phẩm của các ngân hàng nước ngoài.
Để qua đó thì chúng tôi cũng vừa là tận dụng cái nguồn lực trong nước.
Cái thế mạnh của chúng tôi cũng như là sẵn sàng cung cấp các cái sản phẩm mới đáp ứng tốt hơn cái nhu cầu.
Cho các cái khách hàng của chúng tôi.
Ngoài ra thì đối với nhóm công ty tài chính và các công ty fintech thì chúng tôi cũng rất là sẵn sàng trong việc là hợp tác với các cái nhóm công ty này.
Để mà làm sao có thể tận dụng được cái thế mạnh của mỗi bên.
Và qua đó thì cung cấp đến khách hàng của tất cả chúng tôi những cái sản phẩm nào mà nó tốt nhất, tiện ích nhất và linh hoạt nhất.
Với cái mục tiêu là không dừng lại ở cái việc là giữ vững vị thế của một ngân hàng lớn nhất và có cái thương hiệu bán lẻ số 1 Việt Nam.
Như các tổ chức trong và ngoài nước.
Đã ghi nhận thời gian qua. Mà BIDV thì cũng có cái mong muốn và có cái khát khao là sẽ vươn cái tầm ảnh hưởng của mình ra khu vực ASEAN cũng như là quốc tế.
Thì chúng tôi, BIDV cũng đang triển khai một cái chiến lược rất là toàn diện.
Từ việc mở rộng cái mạng lưới quy mô giao dịch, dịch chuyển các cái kênh phân phối hiện đại và phát triển các nguồn nhân lực bán lẻ một cách chuyên nghiệp, thân thiện.
Vâng, ông đánh giá như thế nào về xu hướng của thị trường ngân hàng bán lẻ trong thời gian sắp tới?
Và những sự chuẩn bị của BIDV để có thể đón đầu xu thế này.
Chúng tôi có thể kể đến một số các cái xu hướng như thế này.
Thứ nhất là cái phát triển cái mô hình hoạt động bán lẻ theo định hướng lấy khách hàng làm trung tâm.
Nhằm đáp ứng tốt nhất các nhu cầu của khách hàng.
Các ngân hàng, các cái đơn vị cung cấp cái dịch vụ bán lẻ thì cần có một cái cách nhìn tổng thể đối với khách hàng.
Chúng ta hay gọi là 360 độ với khách hàng đấy ạ.
Và định giá các cái sản phẩm dịch vụ cung cấp cho khách hàng dựa trên tổng thể cái mối quan hệ với khách hàng.
Các ngân hàng bán lẻ cũng cần phải thực hiện cái thay đổi mạnh mẽ để nắm bắt cơ hội và đối mặt với các thách thức của cái cuộc cách mạng 4.0.
Cái xu thế tiếp theo đó là việc đơn giản hóa cái mô hình hoạt động.
Và với cái việc hỗ trợ của nền tảng công nghệ số hóa quy trình thủ tục trong cái ngân hàng đang diễn ra ngày càng nhanh.
Thì giúp ngân hàng cắt giảm phần lớn nhân sự trong các cái khâu tác nghiệp, hậu kiểm và quản trị rủi ro.
Mà đang chiếm một cái tỷ lệ rất là lớn trong tổng thể nhân sự bán lẻ.
Các ngân hàng cũng cần phải.
Thực hiện cái việc sẵn sàng đổi mới và cạnh tranh bằng cái sự khác biệt, giàu tính công nghệ và có cái tính cá thể cao hơn.
Đối với BIDV thì nhận thức được cái xu hướng phát triển của hoạt động ngân hàng.
Thì chúng tôi đã tập trung cái nguồn nhân lực và cơ sở vật chất để nhằm đầu tư cho công nghệ.
Bởi vì cái công nghệ thì luôn đem đến những cái trải nghiệm mới, những cái trải nghiệm tốt hơn, tiện ích hơn cho khách hàng.
Chúng tôi cũng sẵn sàng cái việc cơ cấu và triển khai cái mô hình kinh doanh theo hướng là lấy khách hàng làm trọng tâm.
Rồi thực hiện mạnh mẽ cái việc đào tạo thường xuyên, đào tạo định kỳ để có cái đội ngũ cán bộ chuyên nghiệp am tường về sản phẩm dịch vụ.
Cũng như là có thể tư vấn các cái nhu cầu mới của khách hàng và có khả năng tương tác tốt.
Đồng thời đáp ứng các cái nhu cầu quản trị vận hành và làm chủ các cái công nghệ theo cái giai đoạn mới hiện nay.
Có rất nhiều các cái dự án công nghệ mà chúng tôi đã và đang triển khai như là dự án Core Banking mới.
thì dự kiến chúng tôi sẽ sớm triển khai cái dự án này
Chúng tôi sẽ sớm triển khai cái dự án này.
Chúng tôi cũng đang thực hiện cái việc triển khai cái dự án khởi tạo khoản vay R-Loss.
Và các cái dự án phát triển ngân hàng số tại BIDV trong cái giai đoạn 2017 2020 và hướng tới cái tầm nhìn là 2030.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp của Truyền hình Nhân dân.
thưa quý vị và các bạn phát triển dịch vụ ngân hàng bán lẻ đang được nhìn nhận là xu hướng
Quý vị và các bạn, phát triển dịch vụ ngân hàng bán lẻ đang được nhìn nhận là xu hướng.
Trong hệ thống các ngân hàng thương mại tại Việt Nam hiện nay.
Kèm theo đó cũng chính là sự cạnh tranh ngày càng gay gắt, không chỉ giữa các ngân hàng trong nước.
Mà còn với cả các ngân hàng nước ngoài có mặt tại Việt Nam.
Vì vậy, mỗi ngân hàng cần có những chiến lược cụ thể, phù hợp với điều kiện nội tại của chính mình.
Để những khách hàng có nhu cầu tiếp cận, sử dụng các dịch vụ bán lẻ là những người được hưởng lợi nhất.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email đồng hành cùng doanh nghiệp thnd@gmail.com.
điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau